Hưởng ứng và tiếp nối chuỗi hoạt động nhân kỷ niệm Năm hữu nghị Việt Nam Campuchia hai nghìn.
Và năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào hai nghìn.
Vào tối ngày 15 tháng 12 tại nhà hát Thành phố Hồ Chí Minh.
Ban tổ chức các ngày lễ lớn của thành phố đã tổ chức chương trình.
Giao lưu nghệ thuật với chủ đề Bài ca hữu nghị.
Chương trình gồm 3 phần: Hoa sen và Chăm Ba, Campuchia thân mến và bài ca hữu nghị.
Các tiết mục được dàn dựng công phu, đặc sắc, mang đậm nét bản sắc văn hóa dân tộc của ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Ca ngợi tình hữu nghị truyền thống đặc biệt giữa ba dân tộc.
Việt Nam, Lào, Campuchia là ba nước láng giềng gần gũi có mối quan hệ truyền thống gắn bó lâu đời.
Vượt qua nhiều thăng trầm của lịch sử và những biến cố của thời đại.
Mối quan hệ Việt Nam Campuchia, Việt Nam Lào ngày càng khắng khít, bền chặt.
Và là những đối tác tin cậy, hợp tác đoàn kết cùng nhau phát triển.
Chương trình có ý nghĩa thiết thực kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia.
55 năm ngày thiết lập mối quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào.